Tại Việt Nam, gần 80% lượng amiang nhập khẩu được sử dụng để sản xuất tấm lợp fibroximang hay còn gọi là tấm lợp AC.
Tuy nhiên, chất amiang lại là nguyên nhân gây ra các trường hợp ung thư trung biểu mô ở người.
Hai xã Pà Cò và Hang Kia của tỉnh Hòa Bình có 100% đồng bào Mông sinh sống.
Qua khảo sát, gần như tất cả nhà của đồng bào được lợp bằng tấm lợp fibro xi măng.
Sống trong điều kiện thiếu nước sản xuất và nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Nên đồng bào phải hứng nước mưa từ mái nhà, tích trữ trong bể và các thùng để sử dụng trong sinh hoạt hàng ngày. Bà con nó tuyên truyền với nhau là thấy bảo là cái này nó có chất độc mà cái nước mưa vào ấy thì đừng có uống mà đừng có rửa tay. Nhưng mà.
Con không biết là có lúc nhớ có lúc không. Có lúc thì uống thì nhớ rồi nhưng mà còn rửa chân tay thì cái đấy thì có lúc quên thì cũng rửa xong mới nhớ được.
Amiang xâm nhập vào cơ thể và gây hại chủ yếu qua đường hô hấp.
Khi người lao động và người sử dụng hít phải sợi amiang phát tán trong môi trường.
Ngoài ra, amiang còn có thể xâm nhập qua đường tiêu hóa.
Tại cộng đồng, người dân tiếp xúc với bụi amiang trong môi trường chủ yếu do khoan.
Cắt, phá rỡ tấm lợp, vật liệu có chứa amiang, sử dụng các tấm lợp hư hỏng để làm đường, đổ móng nhà.
Tiếp xúc với amiang có nguy cơ mắc các bệnh ung thư phổi, ung thư trung biểu mô ác tính.
Màng phổi, màng bụng, màng tim, ung thư thực quản.
Những thông tin về tác hại của tấm lợp fibroximang có chứa amiang gây ung thư cho người.
Chỉ được đồng bào biết đến thông qua những buổi tập huấn về tới thôn bản như thế này. Mà cái tấm lớp amiang này nó gây những cái độc hại thì chúng ta đã khẳng định rất rõ qua các công trình nghiên cứu của thế giới và trong nước, và đấy là cái khẳng định của Tổ chức Y tế Thế giới rồi. Thì cái
Thực trạng sử dụng này bây giờ là nó rất rộng rãi trên toàn bộ vùng dân tộc miền núi.
Và tôi cho rằng công tác tuyên truyền chúng ta phải tập trung rất cao để cho đồng bào thấy tác hại.
Và dừng sử dụng đúng như là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc là chậm nhất là đến năm 2023 chúng ta phải chấm dứt hoàn toàn.
Một số người dân khi hiểu về tác hại của tấm lợp fibroximang có chứa chất amiang có thể gây ung thư cho biết.
Vì điều kiện kinh tế khó khăn nên họ không còn lựa chọn nào khác.
Mặc dù con đường chấm dứt sử dụng ameang trắng tại nước ta không mấy dễ dàng, nhưng cần sự quyết tâm hành động.
Bởi đó là sức khỏe của mỗi người, của cộng đồng và vì tương lai nòi giống Việt Nam.